Định. Theo công văn của Đài Truyền hình Việt Nam và báo Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh gửi lãnh đạo Bộ Công an, Công an Hà Nội vào đêm ngày 2 tháng 12, nhà báo Nguyễn Thu Trang.
Báo Phụ nữ Tp Hcm đã nhận được hai tin nhắn cùng từ một số điện thoại.
Có đuôi là 7933 với nội dung đe dọa giết cả nhà.
Nếu như vẫn tiếp tục điều tra thêm về tình trạng bảo kê tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Ngoài ra, nhà báo Nguyễn Thị Liên, Ban Thời sự Đài Truyền hình Việt Nam.
Cũng nhận được tin nhắn tương tự.
Vào chiều ngày 3 tháng 12, Công an Hà Nội đã làm việc với người có liên quan.
Để xem xét điều tra làm rõ.
Trước đó, hai nữ nhà báo này đã tham gia điều tra và có tuyến bài phản ánh.
Về tình trạng ngang nhiên bảo kê xảy ra tại chợ đầu mối Long Biên.
Căn cứ vào loạt phóng sự điều tra này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nội đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự cưỡng đoạt tài sản.
Diễn biến mới nhất có liên quan đến vụ nổ súng nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn phường Đoàn Kết.
Thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Vào sáng qua ngày 3 tháng 12 khiến một người tử vong.
Một người trong tình trạng nguy kịch.
Ubnd tỉnh Gia Lai đã giao cho cơ quan chức năng.
Điều tra nguyên nhân của vụ nổ súng khiến hai người thương vong.
Đồng thời làm rõ việc quản lý sử dụng vũ khí.
Tại Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết để xử lý.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo công an tỉnh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thị xã Ayunpa khẩn trương.
Điều tra khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Xác định rõ nguyên nhân của vụ việc.
Làm rõ trách nhiệm quản lý sử dụng vũ khí.
Tại Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết.
Chính quyền địa phương phối hợp với các hội đoàn.
Thăm hỏi động viên thân nhân gia đình chị Ca Hơ Ven.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân phường Đoàn Kết.
Nạn nhân bị tử vong trong vụ việc trên.
Hỗ trợ điều kiện cần thiết để gia đình tổ chức.
Mai táng theo phong tục, khẩn trương làm tốt công tác.
Tuyên truyền vận động để ổn định tư tưởng tâm lý.
Cho người dân, cán bộ công chức trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 12 tại trụ sở.
Ủy ban nhân dân phường Đoàn Kết, Bùi Chí Hiếu.
Phó chỉ huy Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết.
Đã sử dụng súng khống chế chị Hơ Ven.
Để đưa vào hội trường của phường.
Sau đó đối tượng đã bắn chết con tin.
Và tự sát nhưng không thành.
Hiện nghi phạm đang được cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Còn tại An Giang, Công an huyện Châu Thành cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Thanh.
Tự là Nhí, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Về hành vi giết người, cướp tài sản.
Vào tối ngày 26 tháng 11, Thanh đến dự đám cưới.
Người quen tại ấp Hòa Lợi 4, xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành.
Tại đây thì Thanh có gặp và nói chuyện với Hồ Thị Kim Toàn.
Là người dẫn chương trình tại đám cưới.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Thanh và Toàn đi ra.
Phần đất trống bên cạnh nhà để nói chuyện.
Trong lúc nói chuyện thì Thanh đòi quan hệ tình dục với Toàn.
Nhưng Toàn không đồng ý và hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xảy ra mâu thuẫn cự cãi, Thanh đã nắm tóc Toàn.
Kéo ra mương nước phía sau và dìm Toàn cho đến chết.
Sau đó đối tượng lấy xe mô tô cùng điện thoại di động của Toàn.
Để sử dụng.
Đến ngày 2 tháng 12, Thanh đã đến công an huyện Châu Thành.
Đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Lê Văn Linh chú huyện Vĩnh Lợi.
Tỉnh Bạc Liêu đã bị công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Qua điều tra, đối tượng Lê Văn Linh đã khai nhận sử dụng mạng xã hội.
Để kết bạn và làm quen, tự giới thiệu bản thân đang công tác.
Trong lực lượng công an nhằm tạo lòng tin đối với các bị hại.
Sau đó đã dùng điện thoại chụp ảnh, quay video clip nhạy cảm.
Để đe dọa nhằm chiếm đoạt tài sản của các bị hại. Cơ quan công an.
Cơ quan công an, đối tượng Lê Văn Linh còn khai nhận chiếm đoạt tài sản.
Của năm bị hại khác với tổng số tiền là hơn 30 triệu đồng.
Mặc dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng tự xưng là cán bộ công an.
Đối tượng Hồ Xuân Huy, 24 tuổi, trú tại phường Thanh Bình.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã lừa đảo nhiều bị hại.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Với tội danh trên, Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa đối tượng ra xét.
Xử về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 10 năm 2016 đến tháng 9 năm 2017.
Để có tiền sử dụng cá nhân thì Huy nhận mình làm việc.
Ở Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an đóng tại thành phố Đà Nẵng.
Có nguồn mua xe ô tô thanh lý giá rẻ và có thể xin được cho nhiều người.
Vào làm việc trong ngành công an để các bị hại tin tưởng.
Đưa tiền mua xe ô tô, chi phí xin việc rồi tiến hành chiếm đoạt.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định với những thủ đoạn trên.
Hồ Xuân Huy đã chiếm đoạt của 7 bị hại với số tiền hơn 3 tỷ 200 triệu đồng.
Tại phiên tòa, căn cứ vào lời khai của bị cáo cùng những bị hại được triệu tập.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung vì xét thấy còn nhiều tình tiết.
Có liên quan đến việc xuất hiện dấu hiệu đồng phạm với bị cáo Huy.
Để đưa ra những thông tin gian dối lừa đảo người dân.
Tại Bình Định, Công an huyện Tuy Phước vừa điều tra làm rõ triệt xóa một băng cướp.
Chuyên nhằm vào những người dân sống ven quốc lộ 19C.
Để ra tay cướp tài sản.
Từ cuối tháng 10 đến giữa tháng 11 năm 2018, Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Liên tiếp nhận tin báo về các vụ cướp tài sản, hầu hết xảy ra ở đoạn đường vắng.
dọc quốc lộ 19C qua địa bàn.
Một trong những nạn nhân là Nguyễn Đình Nhật, 20 tuổi, chú huyện Tuy Phước.
Khi đi xe máy hiệu Sirius đến địa điểm này đã bị hai đối tượng chặn lại.
Dùng hung khí tấn công rồi cướp nhiều tài sản.

Thì công an huyện Tuy Phước đã khẩn trương tập trung bố trí lực lượng và dùng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh làm rõ thì kết quả là khẳng định và xác định được đối tượng.
Nên là ngay trong đêm đó đã tiến hành lên An Nhơn.
Xã Nhơn Mỹ đã tiến hành là bắt giữ hai đối tượng và thu hồi tang vật.
Hai đối tượng bị bắt gồm Huỳnh Văn Phong, 21 tuổi và Huỳnh Văn Tình, 28 tuổi, cùng trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Do đua đòi ăn chơi, nghiện ma túy, cả hai đã rủ nhau đi cướp tài sản để kiếm tiền tiêu xài, thỏa mãn cơn nghiện.
Hai anh em có nghề nghiệp đàng hoàng nhưng mà lỡ dính vô cái ngậm nghiện như vậy, thấy hành vi rất là tội lỗi gia đình mọi người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đang tiếp tục mở rộng vụ án, làm rõ những vụ cướp mà hai đối tượng đã gây ra để sớm thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản sẽ tiếp tục bản tin 113.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố bị can Nguyễn Văn Đường ở xã Hải Lựu, huyện Sông Lô về tội trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Văn Đường phát hiện chiếc xe mô tô nhãn hiệu Honda Dream trị giá 15 triệu đồng của ông Hà Xuân Dụng để trên tàu không có người trông giữ nên đã trộm cắp, sau đó tháo biển kiểm soát vứt xuống sông.
Đấu tranh khai thác, Đường khai nhận trước đó còn thực hiện trộm cắp hàng hóa trên xà lan chở hàng neo đậu trên sông Lô trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Việt Khang vừa bị công an thành phố Sóc Trăng bắt giữ.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Tiên ở phường 2.
Thành phố Sóc Trăng, Nguyễn Việt Khang đã lấy trộm một TV 43 inch, hai điện thoại di động và 300.000 đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Thế Tuyên, 35 tuổi và Y Phương Nie, 23 tuổi, cùng trú tại huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi vận chuyển trên 30 mét khối gỗ trái phép.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 7 tháng 10, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện hai chiếc xe tải do Tuyên và Y Phương điều khiển đang vận chuyển số lượng gỗ lớn từ xã Cư Cra ra trung tâm huyện Madrak.
Tại thời điểm kiểm tra thì cả hai tài xế không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng tử nào chứng minh được nguồn gốc số gỗ nói trên.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đưa hai xe và hai tài xế về công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra làm rõ.
Qua kiểm đếm thì trên hai xe tải có chở 55 hộp gỗ to được xẻ vuông vắn với tổng khối lượng trên 30 mét khối.
Và đây đều là gỗ sến và trò chai thuộc nhóm 2, nhóm 3.
Bước đầu hai tài xế khai nhận vận chuyển số gỗ trên từ làng Mông, xã Cư Cơ Rá ra thị trấn huyện Madrak cho một người đàn ông chưa rõ danh tính.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố Trần Thế Tuyên và Y Phương Nie về hành vi vi phạm các quy định về khai thác, quản lý bảo vệ rừng.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đối tượng Nguyễn Thành Tuyên, 46 tuổi, trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Kiên Giang phục kích bắt quả tang khi đang vận chuyển hơn 27.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Cụ thể vào sáng ngày 3 tháng 12, mật phục trên tuyến kênh thuộc khu vực xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất.
Tổ công tác đã phát hiện đối tượng Tuyên sử dụng cano công suất lớn chở thuốc lá nhập lậu.
Phát hiện có lực lượng công an.
Tuyên điều khiển cano với tốc độ cao để bỏ chạy.
Tuy nhiên khi đến xã Mông Thọ B, huyện Châu Thành thì bị bắt giữ.
Cùng tăng vật là trên 27 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm nhãn hiệu Hero, Z và Scott.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Thị Hằng.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Về cùng lúc ba tội danh tham mô tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phạm hai tội trộm cắp tài sản và trốn thi hành án.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Hoàng Văn Thương, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Hùng, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m61, da ngăm đen, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tai vuông trúc, mắt đen.
Và đối tượng Mã Thanh Phương, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Đối tượng này cao 1m71, sống mũi thẳng, dái tay trúc và có nốt ruồi ngay sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.